Theo kế hoạch thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 tới đây, xã Suối Trầu, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai sẽ giải thể trắng để phục vụ cho việc xây dựng dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Mặc dù sẽ mất đi vĩnh viễn cái tên xã Suối Trầu, nơi đã gắn bó với biết bao thế hệ, nhưng cán bộ và nhân dân địa phương đều đồng lòng thực hiện vì sự phát triển chung của địa phương và đất nước, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dọn dẹp các chồng hồ sơ, lập biên bản để bàn giao giấy tờ vật dụng. Đó là những nhiệm vụ trong những ngày cuối cùng của cán bộ công chức Ủy ban Nhân dân xã Suối Trầu, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tuy nhiên, không vì bàn giao để giải thể xã mà việc tiếp nhận giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân bị gián đoạn trong những thời khắc cuối cùng còn mang tên Suối Trầu.
Người dân đến rất là nhiều thì chúng tôi phải phục vụ cho người dân.
Thì cũng cái khối lượng thì vừa là công tác phục vụ dân rồi còn phải vừa là công tác là chuẩn bị cho các hồ sơ để chuẩn bị công tác bàn giao.
Toàn xã Suối Trầu có 1.385 hectare rơi vào quy hoạch dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Còn lại hơn 126 hectare nằm ngoài quy hoạch được sát nhập vào ấp 3, xã Bàu Cạn.
Cùng với đó, từ ngày 1 tháng 6, khoảng 2.300 hộ với 6.700 nhân khẩu trên toàn bộ diện tích của xã.
Nhập khẩu về xã Bình Sơn và xã Bảo Cạn.
Đa số người dân đều đồng thuận, mong muốn dự án sân bay quốc tế Long Thành cần sớm được triển khai.
Sau khi mà người dân được nghe triển khai các chính sách liên quan đến cái dự án đền bù giải tỏa sân bay quốc tế Long Thành.
Đặc biệt là trong cái tháng 4, tháng 5 vừa qua thì địa phương phối hợp với lợi sở tài nguyên.
Trung tâm Phát triển Quỹ đất của tỉnh và các ngành chức năng của huyện triển khai các chính sách liên quan đến đền bù giải tỏa tái định cư.
Đào tạo nghề giải quyết việc làm thì người dân là rất là đồng tình hưởng ứng.
Tuy nhiên thì người dân chỉ có mong muốn là các ngành chức năng sớm công bố cái giá đất, hay nói cách khác là cái giá đền bù để cho người dân an tâm.
Dự án xây dựng sân bay quốc tế Long Thành là dự án cấp quốc gia.
Nên người dân xã Suối Trầu nói riêng và các xã khác có diện tích thu hồi để làm sân bay hầu hết đều đồng thuận.
Điều mà người dân đang rất mong lúc này là việc áp giá đất và thực hiện chính sách tái định cư.
Hỗ trợ giải quyết việc làm khi họ chuyển đến nơi ở.